Số người nghiện ma túy tổng hợp ngày càng gia tăng, chiếm khoảng 60.
Đây là con số đáng báo động cho thấy tình hình nghiện ma túy vẫn diễn biến phức tạp.
Gia tăng về số lượng, tính chất, mức độ và ngày càng tinh vi, khó kiểm soát hơn.
Theo Bộ Công an, đến hết năm 2017, cả nước có trên 222.000 người nghiện ma túy có hồ sơ quản lý.
Bên cạnh đó, tình hình sử dụng ma túy tổng hợp ATS tiếp tục gia tăng ở các địa phương.
Chiếm khoảng 60 70% trong tổng số người nghiện.
Nghiên cứu tại các thành phố lớn cho thấy 40% người nghiện heroin có sử dụng ma túy tổng hợp.
Và số này có tỷ lệ loạn thần cao gấp 9,7 lần số không sử dụng ma túy tổng hợp.
Đến nay cả nước có 120 cơ sở cai nghiện, trong đó có 105 cơ sở cai nghiện công lập.
Và 15 cơ sở cai nghiện dân lập với 34.620 học viên.
Trước tình trạng người sử dụng ma túy gia tăng và ngày càng trẻ hóa.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội yêu cầu các địa phương.
Cần xây dựng các mô hình mới trong công tác cai nghiện ma túy.